Những ngày qua, triều cường dâng cao đã gây sóng lớn, đã đánh sập nhiều nhà dân ở xã Tịnh Khê, Quảng Ngãi.
Chính quyền địa phương và nhân dân đang khẩn trương giúp đỡ các hộ dân có nhà bị sập di chuyển đến nơi an toàn.
Sau 2 ngày sóng biển dâng cao tấn công, ngôi nhà của gia đình anh Trần Văn Thương bị cuốn trôi ra biển.
Cả ngôi nhà chỉ còn lại vài mảnh vụn vỡ.
Không còn nhà, người dân địa phương đã tập trung giúp gia đình anh Thương chuyển vài đồ còn sót lại qua ở nhờ nhà người thân.
Theo người dân địa phương, những ngày qua, nước biển đã lấn sâu vào đất liền hơn 10 mét.
Làm sập 3 ngôi nhà và 8 ngôi nhà khác trong khu dân cư tiếp tục có nguy cơ bị nước biển cuốn trôi.
Những năm trước, khu dân cư cách bờ biển khoảng hơn 300 mét.
Nhưng cứ qua mỗi năm, nước biển lại xâm thực nhiều hơn.
Người dân nơi đây luôn sống trong cảnh lo âu thấp thỏm bởi tình trạng nước biển xâm thực này. Từ ngay xóm này mà từ đây mà ra ngoài kia là nó phải nằm cái bà cách bà ra đó là nó cả 300 mét nó mới tới mé sóng. Sau khi năm mà 92 đó, năm lũ lớn á.
Nó lở, nó bắt đầu nó lở là một số nhà hầu từ đây ra ngoài kia phải nằm cũng gần 300 mét là hầu tới nhà ở ngoài đó.
Rồi qua phía qua đó là có một cái sân bán, sau khi nó lỡ lần là anh.
Anh Lê Hê đây là anh vô đến đây là lần thứ năm.
Là những cái hộ mà có nhà ở mà chưa có đất ở hoặc là những hộ có đất ở thì có phương án để di dời kịp thời.
Còn lại thì đối với địa phương thì cũng kiến nghị với các cấp hãy chỉ đạo, đặc biệt Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chỉ đạo các dự án của tỉnh khẩn trương, đặc biệt là cái bố trí đất tái định cư trong vùng dự án của Bà Cà.
Của thuộc khu Khe Tăng.
hiện chính quyền địa phương đã bảo vệ các dự án của tỉnh khẳng trương
Sắp xếp chỗ ở ổn định cho các hộ dân bị nạn, đồng thời lên phương án chống xâm thực bờ biển cho mùa mưa cận kề.